Do mâu thuẫn nợ nần, Đặng Công Đoàn, chú tại thị trấn Phương Sơn đã dùng dao đâm chém nhiều nhát khiến nạn nhân thiệt mạng.
Công an huyện Lục Nam tỉnh Bắc Giang đang điều tra làm rõ vụ giết người tại thị trấn Phương Sơn.
Vào khoảng 16 h ngày 26 tháng 2, Vũ Văn Thông, chú tại thị trấn Phương Sơn, ngồi uống bia tại tổ dân phố Phương Lạn 6 cùng nhóm người, trong đó có Đặng Công Đoàn.
Tại đây Đoàn yêu cầu Thông trả số tiền 1,2 triệu đồng nợ của một người khác.
Đoàn đã dùng dao đâm nạn nhân khi không đòi được nợ.
Nạn nhân cấp cứu tại bệnh viện và đến khoảng 23 giờ cùng ngày thì thiệt mạng.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 27 tháng 2, lực lượng công an đã vận động Đoàn ra đầu thú.